Huyện biên giới dẻo cao Kỳ Sơn vừa phối hợp với Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Nghệ An.
Tổ chức Tết Trung thu sớm và trao học bổng tiếp sức đến trường cho học sinh trên địa bàn xã biên giới Na Loi.
Với chủ đề Vui Tết Trung thu cùng chú Cuội và chị Hằng.
Đêm hội mang đến không khí tươi vui và tình yêu thương đến với các em nhỏ vùng dẻo cao biên giới xã Na Loi.
Trong đêm hội Trung thu, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Nghệ An và tổ chức Di San Foundation.
Đã trao 50 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho 50 em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn xã Na Loi.
Huyện đoàn Kỳ Sơn cũng trao 5 phần quà, mỗi phần trị giá 200.000 đồng.
cho năm em học sinh có thành tích học tập tốt trong năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Cùng với đó, hơn 200 em nhỏ còn được nhận những phần quà hết sức ý nghĩa.